No hạnh phúc. Những năm qua, giáo dân trên địa bàn tỉnh Nam Định đã hiến trên 2.300 hectare đất thổ cư, thổ canh, hơn 200 tỷ đồng để làm đường giao thông nông thôn, xây dựng các công trình phúc lợi xã hội.
Số tàu nêu trên đã được cơ quan chức năng hướng dẫn vị trí phù hợp gần nhất để tránh trụ bão.
Trong trường hợp tâm bão Tem bin vào tỉnh Cà Mau với sức gió dưới cấp 10.
Thì các huyện ven biển của Cà Mau phải sơ tán khoảng 85 dân.
Trường hợp bão đổ bộ mạnh trên cấp 10 thì toàn tỉnh Cà Mau có khoảng 230.000 dân phải sơ tán di rời.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Các thành viên trong ban chỉ huy từ tỉnh, huyện đến xã phải chuẩn bị đầy đủ lương thực, nước uống, thuốc men, vật tư y tế để kịp thời hỗ trợ người dân.
Tính tới sáng sớm nay, số người thiệt mạng vì lũ lụt và lở đất do cơn bão nhiệt đới Tembin gây ra ở Philippines đã tăng lên 200 người.
Trong khi hàng chục người khác vẫn đang mất tích.
Số người thiệt mạng nhiều nhất ở Bắc Mindanao với 135 người, tiếp đó.
Tại bán đảo Zamboanga và khu tự trị Hồi giáo Mindanao.
Theo nhà chức trách Philippines, số người thiệt mạng do bão Tembin có thể còn tăng.
Bão Tembin đã đổ bộ vào đảo Mindanao, đảo lớn thứ hai của Philippines.
Với sức gió lên tới 80 km một giờ, gây ra lũ lụt và lở đất, chôn vùi một vài ngôi làng.
Mỗi năm, Philippines thường hứng chịu khoảng 20 trận bão, gây tổn thất lớn về người và tài sản.
Mới đây, thành phố Hà Nội đã bắt đầu triển khai đưa xe đạp thể dục lọc nước.
Và hoạt động tại khu vực Hồ Hoàng Cầu, quận Đống Đa.
Ngay sau khi được lắp đặt, thiết bị này đã thu hút đông đảo người dân sống quanh khu vực tham gia luyện tập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáu chiếc xe đạp thể dục được kết hợp với hai thùng lọc nước.
Dùng sức đạp của người tập thể dục để bơm hút nước hồ qua hệ thống lọc.
Người dân sống gần hồ Hoàng Cầu đã được thử sức với thiết bị mới này.
Đều hào hứng vì đạp xe vừa tập thể dục lại được góp một chút công sức để làm sạch hồ.
Giờ đây, ngoài việc chạy, đi bộ quanh hồ, người dân đã có thêm môn đạp xe.
Nó rất là bổ ích. Thứ nhất là nó có lợi cho sức khỏe. Thứ hai là nếu mà nó có giúp được một tí nào mà để cho môi trường nó sạch sẽ, nó tốt cho mọi người, cho xã hội thì cái đó thì đúng là lại càng tốt.
Những chiếc xe hoạt động theo nguyên lý dùng sức đạp của người tập thể dục tạo ra dòng điện cho ắc quy.
Điện năng này làm chạy máy bơm hút nước hồ.
Nước dưới hồ sẽ được bơm trực tiếp lên bể lọc với hai máy hai bên.
Nước chảy qua thùng lọc chứa các vật liệu có tác dụng hấp thu các chất gây ô nhiễm nguồn nước để làm sạch nước.
Sau đó tự động đưa nước đã lọc trở lại hồ.
Ý tưởng xe đạp lọc nước lắp ở nơi công cộng vừa giúp người dân rèn luyện sức khỏe, vừa góp phần bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, để nhân rộng mô hình này, đòi hỏi chất lượng của xe phải bảo đảm để có thể duy trì được hoạt động lâu dài.
Dự trữ ngoại hối của Việt Nam hiện đạt gần 48 tỷ đô la Mỹ, cao hơn 2 tỷ đô la Mỹ so với con số công bố hồi tháng 11.
Đây là thông tin mới được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Để có được dự trữ ngoại hối đạt mốc kỷ lục 48 tỷ đô la Mỹ.
Ngân hàng Nhà nước đã áp dụng tỷ giá trung tâm, điều hành linh hoạt và trong diễn biến tỷ giá được dựa vào cung cầu thị trường, điều hành vĩ mô từng thời kỳ.
Việc áp dụng tỷ giá trung tâm từ đầu năm 2016 diễn biến thị trường tích cực.
Đồng thời, giải pháp này cũng giúp ngân hàng nhà nước thành công trong neo giữ tâm lý kỳ vọng tỷ giá.
Năm 2016 mua vào hơn 9 tỷ đô la Mỹ và từ đầu năm 2017 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã mua thêm được hơn 8 tỷ đô la Mỹ.
Nâng dự trữ ngoại hối lên hơn 48 tỷ đô la Mỹ.
Nhờ tỷ giá ổn định nên xuất khẩu đã tăng mạnh.
Tuy nhiên, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh, Ngân hàng Nhà nước không chủ quan với mức dự trữ này.
Kim ngạch xuất khẩu cá tra năm 2017 đạt trên 1,75 tỷ đô la Mỹ là nhận định của Hiệp hội Cá tra Việt Nam vừa đưa ra.
Diện tích thả và thu hoạch cá đều tăng trở lại ở đồng bằng sông Cửu Long.
Theo đó, diện tích nuôi mới cá tra ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long là gần 3.300 ha.
Tăng 14, diện tích thu hoạch là hơn 3.400 ha, tăng 7.
Sản lượng và kim ngạch xuất khẩu cá tra đều tăng mạnh do thị trường Trung Quốc tiêu thụ khá thuận lợi.
Hiện giá cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long được thu mua khoảng 28 đồng một kg.
Đây là mức giá cao nhất trong năm 2017 và giữ kỷ lục trong 10 năm trở lại đây.
Giá cá tra thương phẩm tăng kéo theo giá cá tra giống cũng vọt lên 45.000 đồng một kg.
Tăng khoảng 18 đồng một kg.
So với hồi đầu năm. Sắn nguyên liệu là loại cây trồng chủ lực của đồng bào các dân tộc huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Những ngày này, đồng bào các dân tộc ở địa phương đang rất phấn khởi khi bước vào niên vụ thu hoạch năm nay.
Sắn vừa được mùa lại được giá, giúp cho đồng bào có nguồn thu nhập đáng kể.
Có lịch nhập sắn nguyên liệu cho nhà máy chế biến tinh bột sắn ở địa phương mình.
Từ sáng sớm, cả gia đình ông Pả Vinh, thôn Tăng Cô.
Xã A Sinh đã có mặt tại dãy để thu hoạch.
Nếu như những năm trước, 2 hectare sắn cho thu hoạch khoảng 15 tấn củ tươi.
Thì năm nay do thời tiết thuận lợi nên từng ấy diện tích cho thu hoạch gần 20 tấn.
Cùng với được mùa, vụ này gia đình ông giảm bớt diện tích để tập trung chăm sóc.
Nên sắn có chất lượng bột tốt, củ to hơn, bán được giá cao hơn nhiều so với năm ngoái.
Trước đây gia đình mình trồng nhiều sắn.
Nên chăm sóc không hết.
Củ sắn nhỏ mà giá bán rất thấp.
Năm nay sắn vừa được mùa lại được nhà máy thu mua với giá cao.
Nên gia đình tôi rất phấn khởi.
Huyện miền núi Hướng Hóa có gần 4.700 hectare sắn.
Trong đó chủ yếu là đồng bào các dân tộc trồng ở các xã dọc biên giới.
Năng suất bình quân năm nay khoảng 17 tấn một hectare.
Với sản lượng hơn 80.000 tấn.
Nếu như năm ngoái vào đầu vụ giá sắn cao nhất là 1.500.
Một kg thì hiện nay đã ổn định từ 1.800 đến trên 2.000 đồng một kg.
Tùy theo chất lượng tinh bột.
Là xã chủ yếu sản xuất nông nghiệp, đời sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Những năm trở lại đây, chính quyền các xã dọc biên giới của huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị đã mạnh dạn có những phương án đúng đắn.
Để duy trì và phát triển cây sắn bền vững.
Bà con rất phấn khởi thu hoạch cây sắn, nói chung là giá cả rất là cao.
Chúng tôi tiếp tục chỉ đạo.
Bà con nông dân để thu hoạch hết năm 27.
Và chúng tôi sẽ chỉ đạo người dân trồng lại 5 hecta.
Còn đất tốt thì chúng tôi vẫn giữ để chỉ đạo bà con nông dân.
Để trồng lại cây xanh có hiệu quả.
Còn đất xấu thì chúng tôi sẽ chỉ đạo trồng các loài cây khác có hiệu quả hơn.
Hiện tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang hỗ trợ nông dân.
Chuyển đổi các diện tích sắn kém hiệu quả.
Hoặc nằm ngoài vùng quy hoạch nguyên liệu sang trồng các loại cây trồng khác.
Tập trung trồng diện tích sắn nguyên liệu có chất lượng.
Góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng, tăng chất lượng và sức cạnh tranh cho sản phẩm.
Cũng như ổn định vùng nguyên liệu cho nhà máy tinh bột sắn trên địa bàn.
Đồng thời hạn chế rủi ro cho người nông dân.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang đã tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác cát sỏi trái phép.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng lợi dụng địa hình phức tạp vẫn tiếp tục khai thác cát sỏi trái phép.
Trọng điểm là trên sông Lô, đoạn chảy qua địa phận huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Những hình ảnh này chúng tôi ghi lại được vào ngày 22 tháng 12.
Tại bãi cát bồi khu vực Thác Hỏa, trên sông Lô, địa phận thôn Minh Lập, xã Quang Minh.
Các đối tượng dùng máy xúc múc cát lên những chiếc ô tô tải có trọng tải hàng chục tấn.
Để vận chuyển đến bãi tập kết ở nơi khác.
Hiện tại, các mỏ cát khu vực thôn Minh Lập, xã Quang Minh chưa doanh nghiệp nào được cấp quyền khai thác.
Nên các hoạt động khai thác cát sỏi ở đây đều là trái phép.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc trên, phóng viên đã liên hệ với Ủy ban Nhân dân xã Quang Minh để thông báo tình hình.
Ông Lê Xuân Thủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quang Minh.
Đã chỉ đạo tổ công tác của xã xuống hiện trường xử lý vụ việc.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Và thứ hai, sự phối hợp của các ngành các cấp giữa công an huyện.
Với các cấp của xã, với của thôn đã tổ chức là bắt quả tang.
Một trường hợp là đang dùng máy san ủi, máy múc là múc lên xe để vận chuyển cát ra khỏi địa bàn.
Hiện nay là xã đang tổ chức là lập biên bản và đưa các trường hợp vi phạm ra xã để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại hiện trường, tổ công tác xã Quang Minh bắt quả tang một chiếc máy xúc.
Đang múc cát tại bãi cát bồi dưới sông Lô lên ô tô tải để vận chuyển đi nơi khác.
Qua kiểm tra.
Tổ công tác xác định chiếc máy xúc và ô tô tải đang khai thác cát là do ông Nguyễn Sĩ Tới.
thường trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang thuê để múc cát.
Ông Tới không xuất trình bất cứ một giấy tờ gì liên quan đến việc cấp phép khai thác cát sỏi.
Tổ công tác của xã Quang Minh đã lập biên bản và yêu cầu ông Tới dừng mọi hoạt động liên quan đến khai thác cát sỏi trái phép.
Đưa xe ô tô và máy xúc ra khỏi bãi cát và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.